Bộ Giao thông Vận tải đang xây dựng dự thảo Nghị định số 46, theo đó sửa đổi bổ sung và tăng nặng mức phạt hành vi vi phạm như đi lùi, chạy ngược chiều trên đường cao tốc.
Theo đề xuất trong dự thảo, quay đầu trên đường cao tốc tăng từ 400 đến 600 nghìn đồng lên 5 đến 7 triệu đồng, tước bằng lái xe 2 đến 4 tháng.
Lùi xe trên đường cao tốc tăng từ mức 800 đến 1,2 triệu đồng lên mức 16 đến 18 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Đi ngược chiều trên đường cao tốc tăng từ 7 đến 8 triệu đồng lên 16 đến 18 triệu đồng, tước bằng lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, mức phạt trước đây hoàn toàn không đủ sức răn đe nên cần được tăng lên.